Sáng nay, Chính phủ họp phiên thường kỳ tháng 5 năm 2017, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì phiên họp.
Mở đầu phiên họp, Thủ tướng đã thông báo về kết quả chuyến thăm của Thủ tướng và đoàn công tác tại Hoa Kỳ vừa qua được đón tiếp rất trọng thị.
Hội đàm được nhiều kết quả quan trọng, ký được 12 tỷ đô la Mỹ về thương mại, du lịch, đàm phán cũng đạt được nhiều kết quả.
Hiện Việt Nam là một trong 16 nước nhập siêu vào Mỹ và là một trong sáu nước nằm trong nhóm đầu tiên nhập siêu vào Mỹ.
Thủ tướng nhấn mạnh chưa bao giờ có tuyên bố chung dài đến thế và cụ thể từng lĩnh vực, mở ra nhiều hướng phát triển cho đất nước.
Về tình hình kinh tế xã hội trong tháng 5 có nhiều thuận lợi để làm đà tăng trưởng.
Có 50,5 nghìn doanh nghiệp thành lập mới trong những tháng đầu năm.
Chính phủ chủ động đổi mới thể chế.
Lần đầu tiên không còn nợ các báo cáo trình Quốc hội.
Bên cạnh đó thì vẫn còn nhiều khó khăn thách thức về công, nông nghiệp, giải ngân đầu tư chậm, khu vực kinh tế trong nước nhập siêu lớn.
Về việc Bệnh viện Đa khoa Hòa Bình đã gây chết người khi đang chạy thận.
Thủ tướng yêu cầu phải điều tra xử lý nghiêm khắc vụ việc này, không thể để nhập trang thiết bị kém và làm thiệt hại đến người dân.
Thủ tướng đề nghị những vấn đề về kinh tế xã hội cần được đưa ra cuộc họp để bàn giải pháp.